Học, thông báo kiên quyết sơ tán, bảo đảm an toàn cho khách du lịch, kiểm tra an toàn hồ đập, hồ thủy lợi và thủy điện, đặc biệt là các công trình đang thi công, nhất là công trình trên sông suối, các khu vực khai thác than khoáng sản. Vâng, cơn bão số 7 được dự báo là cơn bão mạnh nhất trong mùa bão năm nay.
Cho đến thời điểm này thì bão số 7 vẫn đang giữ cường độ mạnh và không ngừng gây thời tiết xấu trên một phạm vi rộng lớn, hầu khắp vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông.
Như thông tin đã đưa thì cơn bão số 7 chỉ còn cách Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 360 km.
Và lúc này đây thì các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ đang chạy đua với thời gian, khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bão.
Các địa phương đã tổ chức thực hiện công điện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với bão số 7.
Trong đó các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Quảng Ninh, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Trị, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định đã có công điện chỉ đạo các sở ban ngành và địa phương chuẩn bị các phương án ứng phó với bão số 7.
Các tỉnh Thái Bình, Nam Định đã quyết định cấm biển từ 17 h ngày 17 tháng 10.
Theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, tính đến 6 giờ ngày 18 tháng 10, Bộ đội Biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa đã phối hợp với địa phương, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho 70.739 phương tiện tàu thuyền với 288.683 người và 3.080 lồng bè nuôi trồng thủy sản với 3.678 người biết thông tin vị trí, hướng di chuyển của cơn bão số 7 để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Bên cạnh các biện pháp chuẩn bị ứng phó với siêu bão số 7, trong những ngày qua, người dân các tỉnh miền Trung vẫn đang phải gồng mình chống chọi cũng như là khắc phục những thiệt hại nặng nề do mưa lũ gây ra.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, tính đến sáng nay, mưa lũ tại các tỉnh miền Trung đã làm 29 người chết, tăng 4 người so với con số đã thông tin vào ngày hôm qua.
Cụ thể, Nghệ An 2 người, Hà Tĩnh 4 người, Quảng Bình 21 người, Thừa Thiên Huế 2 người. Mưa lũ cũng đã làm một người mất tích và 30 người bị thương.
Trong đó 25 người tại tỉnh Quảng Bình, 3 người tại tỉnh Quảng Trị và 2 người tại Thừa Thiên Huế.
Ngoài ra, mưa lũ cũng làm sập 26 ngôi nhà, 1.015 nhà bị tốc mái hư hỏng và 1.786 nhà bị ngập.
Đường quốc lộ bị ngập sạt lở gây ách tắc giao thông một điểm tại Quảng Bình.
Đường tỉnh lộ, huyện lộ và giao thông nông thôn bị ngập sạt lở, gây ách tắc giao thông 5 điểm tại Hà Tĩnh và Quảng Bình.
Đường sắt bị ngập ở Quảng Bình đã thông tuyến từ Đồng Hới đi ra Bắc.
Từ đêm ngày 16 tháng 10, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình đã hết mưa.
Hiện mực nước trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2 và đang tiếp tục xuống.
Bản tin tiếp tục với một số thông tin đáng chú ý khác.
Một máy bay trực thăng với phi hành đoàn gồm 3 người đã bị mất liên lạc sau khi bay được khoảng 15 phút.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào sáng sớm ngày hôm nay 18 tháng 10.
Ông Vũ Ngọc Thảo, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã xác nhận sự cố xảy ra đối với máy bay trực thăng này.
Vào lúc 7 giờ 40 phút sáng nay, một máy bay trực thăng của Trung tâm huấn luyện Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổng công ty trực thăng Việt Nam số hiệu 8632EC 130T2 thực hiện bay huấn luyện.
Đến 8 giờ 3 phút, máy bay bị mất liên lạc tại khu vực Tây Bắc núi Dinh.
Cách sân bay Vũng Tàu khoảng 25 km.
Trên máy bay có 3 người gồm một giáo viên và hai học viên.
Hiện các cơ quan chức năng đang tổ chức lực lượng tích cực tìm kiếm.
Liên quan đến vụ việc này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện.
Chỉ đạo giải quyết khắc phục hậu quả của vụ việc.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Quốc phòng tập trung mọi biện pháp và huy động lực lượng.
Phương tiện khẩn trương tìm kiếm cứu nạn phi công trong vụ việc nêu trên.
Tổ chức giải quyết khắc phục hậu quả, làm rõ nguyên nhân tai nạn.
Tiến hành ra soát, kiểm tra toàn bộ các quy trình trong công tác chỉ huy.
Điều hành bay, đảm bảo kỹ thuật hàng không, kịp thời tổ chức rút kinh nghiệm trong đảm bảo an toàn bay.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Bộ Quốc phòng.
Chỉ đạo các cơ quan liên quan khẩn trương triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn.
Và khắc phục hậu quả của vụ tai nạn trên.
Thưa quý vị và các bạn, vẫn là một thủ đoạn lừa đảo cũ, giả danh công an.
Đang thụ lý các vụ án và nạn nhân có thể liên quan rồi yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản.
Để xác minh, sau đó chiếm đoạt.
Tuy nhiên, một phụ nữ trú tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn tin tưởng và chuyển vào tài khoản của tội phạm 6 tỷ đồng.
Sau một thời gian điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh và ngân hàng BIDV Lạng Sơn.
Phát hiện và bắt giữ hai đối tượng trong cùng một gia đình là thủ phạm gây ra vụ lừa đảo trên.
Truy theo nguồn gốc của các tài khoản nhận tiền, cơ quan điều tra đã xác định được các đối tượng liên quan.
Đồng thời, Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt khẩn cấp hai nghi can.
Là Lộc Thị Tâm, trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn và con gái của Tâm là Trần Ánh Tuyết.
Cơ quan điều tra cũng triệu tập hai người nữa đều là các con rể của Lộc Thị Tâm.
Gồm Trần Văn Trung và Lành Văn Thức để điều tra vai trò liên quan.
Bước đầu các nghi can đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Cụ thể, Trần Ánh Tuyết khai khi lừa được 6 tỷ đồng, Tuyết đã nhanh chóng rút ra 2 tỷ đồng.
Chuyển cho một ông chủ ở Trung Quốc.
Số tiền còn lại, cơ quan công an đã kịp thời phối hợp với ngân hàng phong tỏa tài khoản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Mải mê chơi game nên không chú ý đến tài sản của mình.
Trong khi chủ các quán điện tử cũng không cắt cử người trông coi.
Chính sự chủ quan của cả hai bên đã tạo điều kiện để tội phạm trộm cắp có cơ hội ra tay hành động.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Bình Định, địa phương trong thời gian gần đây.
Xảy ra rất nhiều vụ trộm tài sản tại các quán game.
Tiệm internet này ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Vừa bị mất trộm cùng một lúc ba xe đạp điện.
Nguyên nhân của các vụ mất trộm là do các khách hàng mà hầu hết là học sinh đang mải mê cày game.
Không nhớ gì đến xe của mình.
Còn chủ quán thì không có biện pháp gì để ngăn ngừa các đối tượng trộm cắp. Học sinh là nó vô nó ngồi chỉ mất có một đứa 1.000 này. Rồi tự nhiên đứng lên ra nó mất, em mất ba chiếc xe. Người nhà của mấy đứa đó xuống nói là mất đền này kia hát nọ nó.
Đến nay, tại các tiệm internet trên địa bàn huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Đã xảy ra 35 vụ trộm xe đạp, xe đạp điện và xe máy.
Các tiệm game thường nằm sâu trong hẻm.
Các học sinh đến đây chơi game lại thường chọn những vị trí kín đáo.
Để tránh sự phát hiện của gia đình.
Do vậy lại càng khó quan sát được xe của mình.
Khoảng 7 giờ cháu vào quán game bỏ xe trên vỉa hè trước quán.
Sau đó cháu vào chơi khoảng 8 giờ.
Cháu ra thì thấy mất xe và báo lại cho chủ quán.
Trước tình hình trên, lực lượng công an đã lập chuyên án đấu tranh.
ngăn chặn các loại tội phạm này.
Đầu tháng 10 vừa qua, công an huyện Tuy Phước đã điều tra làm rõ.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng có liên quan.
Gồm Trần Ngọc Huy, Võ Văn Hiếu và Phùng Nguyên Thủ.
Cùng trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tụi em là đi một băng có.
Ba người là dùng xe máy đi đến nơi là thấy ai mà sơ suất là đến dắt xe đi.
Chia thì chia đều ra cho.
Cho bé à. Được hết nhiêu em nhớ không?
Dạ không nhớ rõ được ạ.
Dạ, tầm triệu 2.
Tầm triệu 2 đến triệu 4.
Công an huyện đã tập trung.
Có chỉ đạo cái công tác nghiệp vụ cơ bản.
Trước hết thì.
Thông báo, có văn bản thông báo.
Trên đài phát thanh của huyện.
Và có văn bản công văn gửi.
Cho các quán game.
Kể cả các nhà hàng khách sạn.
Để mà có những nâng cao.
Tinh thần cảnh giác.
Không để tội phạm có cái điều kiện để hoạt động.
Qua vụ việc trên cho thấy.
Để ngăn chặn tội phạm trộm cắp tài sản.
Thì trách nhiệm phòng chống nạn trộm cắp.
Không chỉ là của các ngành chức năng.
Mà trước hết là do ý thức cảnh giác của người dân.
Đặc biệt là các chủ quán game.
Và khách hàng phải nâng cao ý thức.
Tự bảo vệ tài sản của mình.
Thời tiết ngày 18 tháng 10.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7.
Hồi 7 giờ ngày 18 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 18.
Độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông nam.
Đảo Hải Nam Trung Quốc.
Khoảng 470 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 14, tức là từ 150.
Đến 165 km một giờ.
giật cấp 16.
Dự báo trong khoảng 24 giờ tới.
Bão di chuyển theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20.
Độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông.
Khoảng 100 km về phía đông nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo.
Bão tiếp tục di chuyển.
Theo hướng Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng
Đến 15 km.
Đến 19 h ngày 19 tháng 10.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21.
Độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Ngày 19 và ngày 20.
Thời tiết bắt đầu có chuyển biến.
Trời nhiều mây, xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Sang đến ngày 21, mưa giảm dần.
Cùng với đó là nắng xuất hiện trở lại.
Trên khu vực, nhiệt độ ngày đêm.
Từ 21 đến 32 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ do ảnh hưởng của bão.
Nên nhiều khả năng từ đêm nay.
Sẽ xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Người dân nơi đây cần chủ động các biện pháp.
Sẵn sàng ứng phó với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Có thể xảy ra trong mưa rông.
Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.
Đến ngày 21 trời nắng.
Nhiệt độ tăng thêm từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế, mặc dù mưa lớn.
Đã qua đi nhưng hậu quả mà.
Người dân nơi đây phải đối mặt thì vẫn rất nghiêm trọng.
Nhiều khu vực vẫn ngập sâu.
Trong mấy ngày tới, tại đây mưa vẫn xảy ra.
Nhưng với lượng ít hơn.
Nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng.
trở về đến bình thuận ngày mười chín và ngày hai mươi
20 trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Phía Bắc có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Nhiệt độ từ 24 đến 31 độ.
Sang đến ngày 21, mưa giảm.
Chỉ còn tập trung vào khoảng chiều tối và đêm.
Khu vực Tây Nguyên.
Ba ngày tới trời mây thay đổi.
Ngày nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra.
Tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 20 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, gió Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên ngay từ trưa chiều, một số nơi.
Đã xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Người dân cần tiếp tục cảnh giác.
Với hiện tượng ngập úng tại những vùng trũng thấp.
Ven sông và các kênh rạch.
Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.